Lễ hội pháo hoa quốc tế Đà Nẵng 2019 sẽ chính thức khai mạc vào ngày 1 tháng 6 tới.
Ngoài sự trở lại của Việt Nam và đội tuyển Italia.
Thì 6 đội pháo hoa còn lại tham dự lễ hội năm nay hoàn toàn là những gương mặt mới.
Đến từ Nga, Brazil, Bỉ, Phần Lan, Anh và Trung Quốc.
Hiện công tác chuẩn bị hoàn thành các hạng mục như sân khấu chính, khán đài.
Bãi bắn pháo hoa đang được đơn vị phối hợp khẩn trương hoàn thiện.
Kể từ đầu tháng 5, các đơn vị thi công đã huy động tối đa nhân lực.
Để triển khai lắp đặt hoàn thành sớm các hạng mục phục vụ cho lễ hội pháo hoa 2015.
Khán đài hơn 16.000 chỗ ngồi đang đi vào những công đoạn cuối cùng.
Năm nay hệ thống sân khấu chính được ban tổ chức thiết kế hiện đại và hoành tráng.
Với nhiều kết cấu hệ thống trục, thanh nâng linh hoạt.
Hệ thống sàn nâng với diện tích là.
13 nhân cho 39 mét vuông, 39 mét.
Tổng cộng là 507 m2.
Trong đó là tổ hợp thêm là khoảng 4 sàn nâng nhỏ nữa.
Với một cái diện tích mà lớn như này thì công tác mà xử lý kỹ thuật của xà nâng này nó rất là phức tạp.
Hệ thống trang trí của sân khấu năm nay là.
Đèn chiếu sáng, nhạc nước và màn hình LED được thiết kế hiện đại hơn so với năm ngoái.
Được đưa về hệ thống trung tâm điều khiển với độ chính xác.

Năm, các hạng mục chính phục vụ lễ hội pháo hoa quốc tế Đà Nẵng.
Đã cơ bản hoàn thành, đạt trên 90% khối lượng công trình.
Dự kiến ngày 25 tháng 5, đơn vị thi công sẽ hoàn tất các hạng mục.
Sẵn sàng cho kế hoạch tổng duyệt, chuẩn bị cho đêm khai mạc chính thức diễn ra vào đầu tháng 6 tới.